Do ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ ổn định sau suy yếu chậm nên trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Ban ngày có nắng nhưng trời vẫn rét đậm, vùng núi Bắc Bộ có nơi rét hại với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 7 đến 10 độ.
Vùng núi là từ 3 đến 6 độ, vùng núi cao của Bắc Bộ có nơi dưới 0 độ và khả năng cao xảy ra băng giá và sương muối.
Tại miền Trung, khu vực từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế có mưa rải rác, trời rét đậm với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến là từ 12 cho đến 14 độ.
Còn tại Nam Bộ, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất là từ 22 cho đến 25 độ, cao nhất là từ 30 cho đến 33 độ.
vùng núi cao của bắc bộ có nơi dưới độ và khả năng cao xảy ra băng giá và sương muối